Và sau đây là những tin tức về SEA Games 31 giải bóng đá nam.
Thưa quý vị, sau trận thắng Indonesia, U23 Việt Nam nếu thắng Philippines gần như sẽ nắm trong tay vé vào bán kết bóng đá nam SEA Games 31.
Trận đấu giữa U23 Việt Nam và U23 Philippines sẽ diễn ra vào lúc 19 h ngày 8 tháng 5 trên sân Việt Trì Phú Thọ.
Tinh thần của U23 Việt Nam đang lên rất cao sau chiến thắng đậm trước Indonesia.
Trận thắng đấy chính là lời thừa nhận đối với năng lực của thế hệ hiện tại, sau nhiều sự so sánh không tránh khỏi với lứa Quang Hải, Đoàn Văn Hậu, Hà Đức Chinh, Hồ Tấn Tài, từng vô địch SEA Games 30 năm 2019.
Những Thanh Bình, Việt Anh, Văn Xuân, Văn Đồ, Hoàng Anh của đội hình hiện tại cho thấy họ đảm nhiệm rất tốt vị trí của mình.
Cộng với kinh nghiệm của nhóm cầu thủ trên 23 tuổi.
Tiến Linh, Hùng Dũng, Hoàng Đức giúp U23.
Việt Nam hiện có đội hình rất tốt.
Tiền đạo Tiến Linh cho biết, chiến thắng trước Indonesia giúp chúng tôi lên tinh thần, duy trì tâm lý tốt cho các trận tiếp theo.
Trận ra quân ở bất kỳ giải đấu nào cũng luôn khó khăn, nhưng chúng tôi đã vượt qua.
Toàn đội đã chơi rất tốt để giành trọn 3 điểm trước đối thủ khó.
Tiến Linh khẳng định về sự tự tin của U23 Việt Nam sau trận ra quân thành công.
Trước Philippines, đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang-seo được dự báo sẽ có một trận đấu khó khăn khác.
Philippines phần nào đã nhận diện lối chơi của U23 Việt Nam.
Đấu với Indonesia. Đồng thời họ cũng kịp chứng minh năng lực thông qua chiến thắng 4-0 trước Timor-Leste ở lượt trận đầu.
Điểm mạnh của các cầu thủ Philippines là thể hình, khi họ sở hữu nhiều cầu thủ mang trong mình một phần dòng máu châu Âu.
Nhờ thể hình tốt, các đội bóng Philippines rất mạnh trong các pha bóng bổng.
Tuy nhiên, cũng nói về đội bóng bổng và nói về hình thể, cầu thủ Việt Nam trong những năm gần đây tiến bộ đáng kể.
Các trung vệ Việt Anh, Thanh Bình, thủ môn Văn Toản, tiền đạo Tiến Linh, Văn Tùng, Mạnh Dũng đều có chiều cao tốt.
Không ngán bất kỳ đội bóng nào tại Đông Nam Á trong những tình huống không chiến.
Còn về mặt kỹ thuật, cầu thủ Việt Nam dĩ nhiên được đánh giá cao hơn cầu thủ Philippines.
Thế nên đội bóng của huấn luyện viên Park Hang-seo chơi mạnh dạn hơn.
Có nhiều phương án tiếp cận khung thành đối phương hơn, từ bóng bổng cho đến bóng sệt.
Từ đá biên lật cánh đánh đầu cho tới phối hợp trung lộ.
U23 Việt Nam nhỉnh hơn so với Philippines và khả năng chiến thắng của đội bóng trong tay huấn luyện viên Park Hang-seo rất cao.
Nếu điều đó xảy ra, U23 Việt Nam sẽ bước một chân vào bán kết.
Trong bối cảnh Indonesia và Philippines về lý thuyết là hai đối thủ đáng gờm nhất của chúng ta tại vòng bảng SEA Games năm nay.